Xử lý nghiêm các vụ việc phá rừng, cát tặc gây thiệt hại cho nhân dân.
Cần tiếp tục chống tham nhũng tiêu cực và bệnh phô trương hình thức đang diễn ra ở một số bộ và một số địa phương.
Thủ tướng nêu rõ, chúng ta không đặt vấn đề tăng trưởng bằng mọi giá, mà tăng trưởng số lượng đi liền với chất lượng.
Tăng trưởng trong nguyên tắc phát triển kinh tế xã hội môi trường.
Cần tìm ra một dư địa tăng trưởng trong các lĩnh vực có thế mạnh của Việt Nam như nông nghiệp, du lịch, công nghiệp chế biến chế tạo, đẩy mạnh xuất khẩu.
Về việc giải ngân vốn đầu tư công, cần phải tiếp tục thực hiện mạnh mẽ hơn.
Nếu đến hạn tháng 9, tháng 10 tới đây mà địa phương đơn vị nào không giải ngân để tăng trưởng.
Thì Thủ tướng sẽ quyết định điều động vốn cho địa phương, đơn vị khác.
Thủ tướng yêu cầu cần loại bỏ ngay thông tin báo chí trái chiều gây ảnh hưởng đến sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp.
Đồng thời yêu cầu Bộ Thông tin và Truyền thông cần siết chặt quản lý phóng viên báo chí.
Không để tồn tại phóng viên lợi dụng chức năng nhiệm vụ mà làm hạn chế sự phát triển chung của đất nước.
Theo Văn phòng Ban Chỉ đạo Cải cách Hành chính của Chính phủ.
Tỉnh Phú Yên đã thực hiện tốt các văn bản quy phạm pháp luật trong cải cách hành chính.
Nhiều thủ tục hành chính của tỉnh Phú Yên đã được đơn giản hóa.
Tạo điều kiện cho người dân và doanh nghiệp tiết kiệm chi phí và thời gian.
kết quả công bố chỉ số cải cách hành chính
Cải cách hành chính của Bộ Nội vụ cho thấy chỉ số cải cách hành chính năm 2016 của tỉnh Phú Yên đang được cải thiện.
Đối với tinh giản biên chế, dự kiến năm 2017, tỉnh sẽ tinh giản tối thiểu 42 biên chế công chức và 438 biên chế sự nghiệp.
Riêng 6 tháng đầu năm 2017, tỉnh đã giải quyết chính sách tinh giản đối với 33 cán bộ công chức, viên chức nghỉ.
Trong đó nghỉ hưu trước tuổi 21 người, thôi việc 12 người.
Năm 2018, tỉnh Phú Yên tiếp tục tập trung vào công tác cải cách hành chính nhà nước.
Với một số nhiệm vụ trọng tâm như đẩy mạnh đơn giản hóa, cắt giảm thủ tục hành chính trên tất cả các lĩnh vực.
Công khai thủ tục hành chính trên cơ sở dữ liệu quốc gia, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong hoạt động của các cơ quan hành chính nhà nước.
Sáng ngày 29 tháng 6, Bộ Tư pháp tổ chức tọa đàm đánh giá rút kinh nghiệm chỉ số cải cách hành chính của Bộ Tư pháp năm 2016.
Theo kết quả qua điều tra xã hội học.
Bộ Tư pháp xếp thứ.
Thứ 11 trên 19 bộ, tăng một bậc so với năm 2015.
Theo báo cáo tổng quan về chỉ số cải cách hành chính cấp bộ năm hai nghìn.
Hiện Bộ Tư pháp vẫn còn một số tiêu chí chưa đạt yêu cầu.
Như công tác chỉ đạo, điều hành cải cách hành chính, xây dựng và nâng cao đội ngũ cán bộ công chức, viên chức, hiện đại hóa hành chính.
Các ý kiến tại hội thảo nhấn mạnh để tiếp tục nâng hạng chỉ số cải cách hành chính trong năm hai nghìn.
Mỗi đơn vị thuộc Bộ Tư pháp cần có nhiều giải pháp cụ thể và hiệu quả hơn.
Lưu ý kiến nghị địa phương.
Quá trình hướng dẫn nghiệp vụ, lồng ghép cải cách hành chính và nhiệm vụ chuyên môn.
Kế hoạch khác của mình, qua đó đem lại chuyển biến tích cực thực chất hơn nữa.
Một số chính sách có hiệu lực từ ngày 2 tháng 7 năm 2017.
Đó là tăng lương đối với công chức viên chức, tăng mức phí tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Tăng mức đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc và tự nguyện.
Từ mùng 1 tháng 7 năm 2017, Nghị định 47 của Chính phủ có hiệu lực.
Nghị định quy định mức lương cơ sở năm 2017 áp dụng đối với cán bộ, công chức, viên chức và lực lượng vũ trang.
Cụ thể, mức lương cơ sở sẽ tăng từ mức 1.210.000 đồng một tháng lên 1.300.000 đồng một tháng.
Như vậy, mức lương cơ sở sẽ tăng thêm 90.000 đồng một tháng so với hiện nay.
Quy định của luật bảo hiểm y tế, mức tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình được xây dựng trên nền lương cơ sở.
Mức đóng phí bảo hiểm y tế bằng 4,5% theo lương cơ sở.
Do đó, lương cơ sở tăng thì từ mùng 1 tháng 7 năm 2017, mức phí tham gia bảo hiểm y tế cũng tăng từ 653.000 đồng một người một năm lên 702.000 đồng một người một năm.
Theo quy định, người tham gia bảo hiểm y tế tự nguyện sẽ tham gia theo hộ gia đình và được miễn giảm từ người thứ hai theo mức 70.
Tức là người thứ nhất mua thẻ bảo hiểm y tế phải trả 702.000 đồng.
Người thứ hai trong gia đình mua trả 492.000 đồng.
Người thứ ba giảm còn 400.

Đến người thứ tư, thứ năm còn 281.000 đồng một thẻ.
Mức lương cơ sở tăng 1.300.000 đồng một tháng là căn cứ tính mức lương đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Bảo hiểm y tế, bảo hiểm tai nạn, bảo hiểm tai nạn lao động bệnh nghề nghiệp.
Đối tượng áp dụng được quy định tại điều 2 Nghị định số 47 của Chính phủ.
Trong đó, người đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng quy định tại Luật Người lao động Việt Nam.
Đi làm việc nước ngoài theo hợp đồng và người hưởng chế độ phu nhân, phu quân tại cơ quan đại diện Việt Nam.
Ở các nước quy định tại khoản 1 điều 2, khoản 4 điều 123 Luật Bảo hiểm xã hội năm 2013.
Từ mùng 1 tháng 7 năm 2017, mức đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện cũng thay đổi.
Mức cao nhất là 26 triệu đồng một tháng.
Khu công nghiệp luôn được xem là mô hình phát triển kinh tế trọng điểm của tỉnh.
Góp phần tích cực vào quá trình thực hiện chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Theo hướng công nghiệp hóa, hiện đại hóa và tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế.
Việc xây dựng và phát triển các khu công nghiệp có tầm quan trọng.
Trong chiến lược phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Chính vì vậy, cải cách hành chính là điều mà ban quản lý các khu công nghiệp đều hướng tới.
Để tạo thuận lợi cho nhà đầu tư và doanh nghiệp.
Cơ chế một cửa tại chỗ chính là bước cải cách hành chính tại các khu công nghiệp.
Cũng là nội dung chính của chương trình ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Phát triển các khu kinh tế và khu công nghiệp là chủ trương lớn, nhất quán và đúng đắn của Việt Nam.
Trên con đường công nghiệp hóa, hiện đại hóa nền kinh tế gắn với bảo đảm an ninh quốc phòng.
Và các mục tiêu quốc gia khác.
Các khu kinh tế và công nghiệp là những điểm vùng động lực góp phần đáng kể cho sự tái cơ cấu.
Phát triển công nghiệp nói riêng và toàn nền kinh tế nói chung.
Tạo nhiều việc làm mới.
Thúc đẩy chuyển giao công nghệ, thu hút một lượng lớn vốn đầu tư cho phát triển kinh tế.
Nghị quyết số 35 nqcp năm 2016 của Chính phủ về hỗ trợ và phát triển doanh nghiệp đến năm hai nghìn hai mươi.
Đã ban hành nhiều cơ chế, chính sách điều hành nhất quán, cải thiện môi trường sản xuất kinh doanh.
Tạo đà cho doanh nghiệp phát triển mạnh mẽ.
Phía bắc thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, cách quốc lộ 2 1 km.
Cách trung tâm Hà Nội 80 km là khu công nghiệp Thụy Vân.
Hiện tại, khu công nghiệp này đã thu hút 77 dự án.
Trong đó có 46 dự án đầu tư trong nước, vốn đầu tư đăng ký 4.960 tỷ đồng.
Dự án FDI, vốn đầu tư đăng ký 220 triệu đô la.
Các dự án tập trung vào các nhóm ngành dệt may, sản xuất vật liệu xây dựng, điện tử.
Cơ khí, bao bì nhựa.
Với chủ trương thu hút đầu tư, tỉnh Phú Thọ mà đại diện là ban quản lý các khu công nghiệp.
Đã bước đầu có những cải cách trong thủ tục hành chính, hỗ trợ nhà đầu tư.
Và doanh nghiệp tìm hiểu về địa phương, tìm hiểu về cơ chế.
Về cái thu hút đầu tư trong và ngoài nước đối với ban quản lý các khu công nghiệp Phú Thọ.
Để chúng tôi tiến hành hai cách là một là xúc tiến đầu tư tại chỗ.
Hai là xúc tiến đầu tư bên ngoài.
Thì bên cạnh việc chuẩn bị tất cả các tài liệu được in ra các thứ tiếng Anh, tiếng Hàn.
Tiếng Việt, tiếng Nhật và tiếng Trung và đưa lên cái trang web của ban.
Để giải quyết, để cho các doanh nghiệp và các nhà đầu tư quan tâm.
Và khi các nhà đầu tư và các doanh nghiệp quan tâm đến vấn đề đầu tư tại tỉnh.
Thì chúng tôi sẽ hướng dẫn làm các thủ tục và đi thăm các cơ sở.
Các khu công nghiệp, các cụm công nghiệp để nhà đầu tư lựa chọn đầu tư.
Bên cạnh đó thì chúng tôi giúp được các doanh nghiệp làm các khâu như là lập dự án đầu tư.
Thiết kế tuyển dụng lao động miễn phí, rồi đào tạo an toàn vệ sinh lao động.
Cho các doanh nghiệp trong khu công nghiệp và trong quá trình sản xuất.
Bắt đầu bước vào sản xuất thì chúng tôi sẽ cử cán bộ các phòng chuyên môn.
Để đến tận doanh nghiệp để hướng dẫn các doanh nghiệp thực hiện các quy định của pháp luật.
Hiện tại tỉnh Phú Thọ có khoảng 60 nhà đầu tư nước ngoài.
Trong đó chiếm đại đa số là nhà đầu tư Hàn Quốc.
Các công ty sử dụng trên 90% lao động tại địa phương.
Và trong các doanh nghiệp hiện nay có khoảng 32 lao động địa phương.
Công ty TJB là công ty của nhà đầu tư Hàn Quốc chuyên sản xuất may mặc và các mặt hàng thời trang.
Được cấp phép vào hoạt động từ năm 2016 tại khu công nghiệp Thụy Vân, tỉnh Phú Thọ.
Điều đáng nói là nhà đầu tư Hàn Quốc đã có 10 năm đầu tư làm việc tại khu công nghiệp này.
Và ngày càng có xu hướng mở rộng lĩnh vực đầu tư và gắn bó lâu dài với nơi đây.
Tôi đã làm việc và đầu tư tại Phú Thọ từ 10 năm nay.
Tôi nhận được sự giúp đỡ và tạo điều kiện từ ban quản lý khu công nghiệp.
Ngay từ khi tôi mở công ty đầu tiên và hoạt động tốt.
Chính vì thế, tôi đã mở thêm công ty thứ hai này.
Tôi được hỗ trợ nhiều về mặt pháp lý, tuyển chọn lao động, mặt bằng nhà xưởng.
Và thực sự tôi muốn gắn bó với nơi này vì nhiều điều kiện thuận lợi từ vị trí địa lý.
Con người và cơ chế.
Là một công ty mới, đúng thời điểm mà việc cải cách hành chính được đẩy mạnh.
Việc xin cấp phép và các thủ tục hành chính có nhiều thuận lợi hơn.
Công ty TJB đã được tiếp cận ngay với những thay đổi đó.
So với trước đây, nếu như mà khi mà muốn làm bất cứ thủ tục hành chính nào.
Thì doanh nghiệp phải đi đến tất cả các bộ phận, rồi chuẩn bị rất nhiều hồ sơ, thủ tục.
Nhưng bây giờ thì.
Chúng tôi chỉ cần tập trung tất cả hồ sơ giấy tờ và nộp trên hệ thống một cửa điện tử.
Tôi cảm thấy tiết kiệm được rất nhiều thời gian cho doanh nghiệp.
Ví dụ như ngày xưa nếu như mà để đăng ký một nội quy lao động hay thỏa ước lao động tập thể.
Thì doanh nghiệp phải mất ít nhất là khoảng một tháng.
Hoặc là thậm chí chúng tôi không được hẹn thời gian cụ thể để giải quyết xong bộ nội quy lao động hay là thỏa ước lao động tập thể.
Nhưng đến bây giờ qua cái hệ thống một cửa điện tử thì chúng tôi chỉ cần mất khoảng 7 ngày đến 10 ngày là có thể nhận được kết quả rồi.
Nếu như ngày trước muốn làm bất cứ thủ tục gì thì chúng tôi đều phải mang đến tận nơi.
Trình diện trực tiếp cho người chịu trách nhiệm ở ban quản lý khu công nghiệp.
Nhưng bây giờ thì chỉ cần qua mọi giấy tờ thủ tục chúng tôi scan lên và gửi đến ban quản lý và sẽ được giải quyết trực tiếp.
Không chỉ các nhà đầu tư nước ngoài mà các nhà đầu tư trong nước cũng lựa chọn Phú Thọ bởi yếu tố vị trí địa lý.
Con người, những bước cải cách trong thủ tục hành chính và chi phí đầu tư có nhiều ưu đãi.
Theo anh Đinh Doãn Lời, giám đốc công ty cổ phần sản xuất công nghiệp và thương mại Việt Nhật.
Việc anh lựa chọn đầu tư vào Phú Thọ, mà cụ thể là khu công nghiệp Thụy Vân, là vì chi phí đầu tư hợp lý.
Khi ra sản phẩm có sự cạnh tranh tốt, đặc biệt vấn đề lao động khiến anh rất hài lòng bởi sự chăm chỉ, chịu khó, dây chuyền máy móc cao cấp nhưng các công nhân đều vận hành tốt.
Bên cạnh đó, anh cũng đánh giá cao sự đổi mới về cải cách hành chính của Ban Quản lý Khu công nghiệp Phú Thọ đối với doanh nghiệp.
Với cơ chế một cửa tại chỗ.
Các nhà đầu tư khi có nhu cầu chỉ cần đến một nơi là ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh để giải quyết các thủ tục một cách nhanh chóng, tiện lợi.
Như cấp và điều chỉnh giấy phép đầu tư, cấp giấy phép xuất nhập khẩu, cấp và gia hạn giấy phép lao động, cung ứng lao động, giải quyết tranh chấp lao động.
Và các thủ tục khác có liên quan trực tiếp đến hoạt động của nhà đầu tư.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh triển khai công tác giải quyết thủ tục hành chính một cửa, một cửa điện tử.
Bằng 1/3 đến 1/2 thời gian theo quy định. Triển khai cấp các thủ tục hành chính nếu như mà có đầy đủ thì chúng tôi cấp ngay trong ngày.
Và duy trì tiếp dân và tiếp doanh nghiệp vào thứ năm hàng tuần tại khu công nghiệp để giải quyết tại chỗ những kiến nghị đề xuất của doanh nghiệp.
Và duy trì hàng quý 6 tháng, 9 tháng một năm là chúng tôi tổ chức cái hội nghị giao ban giám đốc doanh nghiệp với Ủy ban tỉnh.
Và các sở ngành liên quan để giải quyết các đề nghị, kiến nghị, đề xuất của doanh nghiệp. Và việc này là được các doanh nghiệp rất là đón nhận.
Việc trực tiếp giải quyết các vấn đề cho nhà đầu tư và doanh nghiệp của Ban Quản lý các khu công nghiệp sẽ là thực tiễn để Ban Quản lý các khu công nghiệp tham mưu.
Đề xuất các báo cáo bộ ngành chính phủ về các vướng mắc trong quá trình triển khai và các luật về đầu tư, đất đai, xây dựng và kiến nghị các giải pháp sửa đổi, bổ sung cho phù hợp hướng tới phục.
Vụ nhà đầu tư và doanh nghiệp tốt hơn, hướng tới sự phát triển đồng bộ giữa doanh nghiệp và địa phương, hoàn thiện những thủ tục pháp lý, cải cách hành chính để phù hợp với yêu cầu phát triển chung và tiến trình hội nhập.
Với cơ chế một cửa tại chỗ này, các nhà đầu tư khi có nhu cầu chỉ cần đến một nơi là ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh để giải quyết các thủ tục một cách nhanh chóng, tiện lợi, có liên quan trực tiếp đến hoạt động của các nhà đầu tư.
Phóng sự vừa rồi đã kết thúc chương trình Cải cách hành chính tuần này của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.